Có 107 người thuộc diện F1 đã hoàn thành thời gian cách ly tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk trong ngày hôm nay.
Đây là những trường hợp tiếp xúc gần với ba bệnh nhân COVID-19 ở Đắk Lắk.
Sau 14 ngày cách ly, những công dân này đều đã có kết quả là xét nghiệm âm tính lần hai với SARS-CoV-2.
Và đã được chứng nhận hoàn thành thời gian cách ly, đủ điều kiện sức khỏe để trở về nhà.
Đến nay thì có hơn 300 trường hợp F1 đang cách ly tập trung đã cho kết quả âm tính.
Còn đối với 3 ca dương tính tại Đắk Lắk, ca bệnh số 448 đã cho kết quả âm tính lần 2 với SARS-CoV-2.
Hai ca còn lại sức khỏe tiến triển tốt và không còn sốt ho.